Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố triệt phá một đường dây cho vay lãi nặng.
Qua app hệ thống online có quy mô xuyên quốc gia và liên quan đến gần 300 đối tượng.
Trong đó có các đối tượng là người nước ngoài.
Đêm ngày 24 tháng 5, đồng loạt các mũi của ban chuyên án đã triệt phá 7 cơ sở.
Của tổ chức cho vay nặng lãi dưới hình thức tín dụng đen ở ba tỉnh thành phố.
Gồm Hà Nội, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, bóc gỡ đường dây bắt gần 300 đối tượng.
Và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan về trụ sở cơ quan điều tra.
Đặc biệt có đối tượng là người nước ngoài, giữ vai trò giám đốc điều hành.
Của một công ty liên quan đến hệ thống cho vay tín dụng qua app.

của một công ty liên quan đến hệ thống cho vay tín dụng qua app
đặc biệt có đối tượng là người nước ngoài giữ vai trò giám đốc điều hành

Của mình ấy. Cát VN ạ.
Thế hàng ngày công việc chính thức của em là gì?
Đấy thì em cũng chỉ gọi cho khách hỏi xem khách có nhu cầu cần đến khoản vay thì tư vấn nữa.
Thế là mình vào làm được lâu chưa?
Em vào làm được mấy tháng ạ.
Thế là lương hàng tháng của em là được bao tiền?
Triệu.
Được nhiều khách hay không khách thì vẫn là cả 5 triệu ạ?
Nếu mà không đủ thì bị trừ.
Mình làm có bao nhiêu nhân viên hay là mình làm tại công ty hay là mình làm ở nhà?
Mình làm tại công ty luôn ạ.
Thế công ty mình là trụ sở.

Theo hình thức này, người vay chỉ cần chụp ảnh chứng minh thư hoặc căn cước công dân.
Và thế chấp bằng danh bạ điện thoại là có thể vay số tiền từ 2 đến 30 triệu đồng.
Mà không cần gặp mặt hay ký kết bất cứ một giấy tờ vay nợ nào.
Người vay sẽ phải thanh toán trong vòng từ 3 đến 5 ngày số tiền gốc ban đầu.
Tiền lãi sẽ được các đối tượng cắt ngay khi giải ngân.
Nếu con nợ không thanh toán được tiền gốc như cam kết, số tiền sẽ được nhân lên.
Lãi mẹ đẻ lãi con lên tới 1.570% đến 2.190% một năm.
Khi người vay không thanh toán được, các đối tượng sẽ cho bộ phận đòi nợ được phân cấp khác nhau.
Nhắn tin, gọi điện nhắc nhở, đe dọa, khủng bố tinh thần từ con nợ đến người thân của họ.
Thậm chí chúng còn cắt ghép hình ảnh của con nợ rồi tung lên mạng xã hội.
Nhằm bôi nhọ uy tín, hạ danh dự, làm nhục để thúc ép con nợ hoặc người nhà phải trả tiền.
Đây là vụ việc phức tạp liên quan đến nhiều đối tượng.
Tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Thậm chí liên kết với nước ngoài.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị.
Mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.